Quang 666 ca, Quảng Nam 614 ca, Bình Định 588 ca, Quảng Bình 569 ca, Hà Tĩnh 545 ca, Đắk Lắc 484 ca, Khánh Hòa 484 ca, Hồ Chí Minh 483 ca, Quảng Trị 444 ca, Lạng Sơn 425 ca, Phú Yên 381 ca, Lâm Đồng 374 ca, Gia Lai 342 ca, Cao Bằng 285 ca, Quảng Ngãi 265 ca, Bình Phước 264 ca, Thừa Thiên Huế 241 ca, Đắk Nông 225 ca, Hà Nam 219 ca, Lai.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 5.810 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2.254.965 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3 mười bảy ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2 299 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 331 ca, thở máy không xâm lấn 79 ca.
Thở máy xâm lấn 292 ca, ECMO 16 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 16 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 17 tháng 2, ghi nhận 90 ca tử vong.
Tại tp hcm có 4 ca, trong đó có 2 ca từ các tỉnh chuyển đến là Bình Thuận 1 ca và Bình Định 1 ca.
Các tỉnh thành phố khác: Hà Nội 19 ca, Đà Nẵng 8 ca, Nam Định 7 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 6 ca, Bình Thuận 5 ca.
Bình Phước 3 ca trong 2 ngày.
Tàu 2 ca, Bắc Ninh 2 ca, Đồng Nai 2 ca, Đồng Tháp 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng 2 ca, Khánh Hòa 2 ca.
Lạng Sơn 2 ca, Ninh Bình 2 ca, Quảng Nam 2 ca, Quảng Ngãi 2 ca trong 2 ngày, Sóc Trăng 2 ca, Bắc Giang 1 ca.
Bến Tre một ca, Bình Định một ca, Bình Dương một ca, Cần Thơ một ca, Đắk Lắc một ca, Đắk Nông một ca, Hà Nam một ca, Hậu Giang một ca.
Phú Yên một ca, Quảng Trị một ca, Thái Bình một ca, Thái Nguyên một ca và Tiền Giang một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 84 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.278 ca, chiếm tỷ lệ 1,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Nhiều tháng nay, Hà Nội luôn là địa phương ghi nhận nhiều ca bệnh COVID-19 mới mỗi ngày nhất cả nước.
Và số ca mắc mới vẫn đang tăng vùn vụt. Liệu có phải đã đến lúc Hà Nội nên thay đổi các chiến lược chống dịch?
Hiện gần 97% F ở Hà Nội mắc Covid-19 thể nhẹ hoặc không có triệu chứng, hơn 3% còn lại, gần 4.000 ca.
Phải nhập viện điều trị, gồm hơn 3.500 F điều trị tại các bệnh viện của Hà Nội, tầng 2 và tầng 3.
Hơn 300 ca điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hiện nay, tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi của thành phố với người trên 12 tuổi đã đạt trên 99.
Và đã tiêm bao phủ mũi nhắc lại mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên đạt gần 55%.
Hà Nội phấn đấu hoàn thành việc tiêm phủ mũi bổ sung, mũi nhắc lại trong quý i năm 2022.
Mới đây, chính quyền Hà Nội yêu cầu các quận huyện, thị xã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng tiếp tục rà soát.
Tuyên truyền, vận động và tổ chức tiêm vaccine cho người thuộc nhóm nguy cơ, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Các trường hợp trong độ tuổi nhưng chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chưa đủ liều, người từ chối tiêm trên địa bàn.
Đồng thời, lãnh đạo Hà Nội cũng yêu cầu cần tiếp tục ra soát kỹ người trên 50 tuổi.
Người có bệnh lý nền, người có nguy cơ cao không thể đến các điểm tiêm chủng để tổ chức tiêm tại nhà.
Đảm bảo không bỏ sót người thuộc nhóm nguy cơ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiến sĩ Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, việc này rất quan trọng nhằm giảm tỷ lệ tử vong.
Giảm tỷ lệ bệnh nặng, giảm tỷ lệ chuyển tầng, với mục tiêu bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân.
Theo người đứng đầu ngành y tế thủ đô, phải có kế hoạch và thay đổi trong chiến lược phòng chống dịch của Hà Nội hiện nay.
Cùng với những quyết tâm của chính quyền, cùng sự cố gắng ý thức của mỗi người dân trong việc thực hiện các nguyên tắc chống dịch.
Chắc chắn Hà Nội sẽ sớm kiểm soát được dịch bệnh, trả lại cuộc sống yên bình cho mọi nhà.
Kính thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại thì đã gần 2 tuần Hà Nội mở cửa trường học.
Thế nhưng nhiều em mới đến trường một buổi, hai buổi thì lớp lại có F0.
Nên các em lại nghỉ tại nhà theo dõi sức khỏe và chuyển qua học trực tuyến.
Đến khi có thông báo mới.
Và tình trạng cứ xuất hiện học sinh F0 là cả lớp lại nghỉ ở nhà là thực tế đang diễn ra ở các trường.
Điều này khiến nhiều phụ huynh và chuyên gia lo lắng rằng điệp khúc cứ đi học một ngày rồi lại nghỉ nửa tháng.
Thường xuyên xảy ra và nếu vậy thì nên để trẻ ở nhà học online như trước.
Theo quy định của Bộ Y tế, người tiếp xúc cơ thể trực tiếp, bắt tay, ôm, hôn, tiếp xúc trực tiếp dưới da, cơ thể.
Giao tiếp trong 2 mét không đeo khẩu trang ở không gian hẹp, tối thiểu 15 phút.
Với F mới được xác định là F1.
Trong khi đó, các con ở lớp liên tục đeo khẩu trang, uống bình nước cá nhân và không đùa nghịch với F nhưng vẫn bị xác định là F1.
Nhiều phụ huynh và học sinh rất sốt ruột khi các con vừa mới đi học được 2 buổi thì là phải nghỉ 2 tuần ở nhà.
Nếu việc này kéo dài sẽ không đảm bảo lượng kiến thức, giờ giấc sinh hoạt của gia đình liên tục bị đảo lộn.
Khiến học sinh, phụ huynh đều cảm thấy mệt mỏi.
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Khi đi học, cha mẹ thầy cô cần hướng dẫn trẻ thực hiện tốt các biện pháp 5K để phòng bệnh.
Chúng ta cần đưa ra quan điểm mới về phòng chống dịch.
Hiện đã chuyển sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch hiệu quả, chấp nhận F trong cộng đồng.
Khi cho học sinh đi học, nếu dịch xảy ra ở lớp nào thì phải đánh giá cụ thể thế nào là F, thế nào là F1.
Rồi học sinh tiếp tục học tập ra sao?
Không phải cứ học chung với F thì cả lớp sẽ là F1.
Trong bối cảnh nới lỏng các hoạt động, việc lây nhiễm trong cộng đồng là không thể tránh khỏi.
Nhất là việc đi lại nhiều, tiếp xúc nhiều sẽ dẫn đến nguy cơ lây nhiễm cao.
Có thể lây theo yếu tố gia đình, lây theo khu vực, do đó trẻ đi học có thể bị nhiễm bệnh và ở nhà cũng có thể bị bệnh.
Chúng ta cần cân đối rủi ro và nhận thức rõ ràng việc cho trẻ đi học trở lại là cần thiết.
Các bậc phụ huynh không nên quá lo lắng khi cho con em mình đến trường.
Chúng ta đã có kinh nghiệm xử lý các ổ dịch ở nhà.
Cộng đồng và nhà trường rồi, ở đâu có ca mắc sẽ xử lý ở đó, không nên bắt cả lớp cả trường nghỉ học.
Ông Phu cũng mong nhà trường tăng cường các biện pháp phòng bệnh.
Tuyệt đối tránh để lớp này tiếp xúc với lớp kia, như vậy việc khoanh vùng tốt hơn nếu có ca mắc tại lớp đó.
Thưa quý vị và các bạn, Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản thông báo tới các hãng hàng không.
Người khai thác tàu bay trên toàn thế giới, việc Việt Nam dỡ bỏ toàn bộ các hạn chế về việc vận chuyển.
Hành khách bằng đường hàng không.
Theo đó, các hãng hàng không Việt Nam và nước ngoài được phép khai thác với tần suất đường bay giữa Việt Nam.
Và các quốc gia, vùng lãnh thổ trên cơ sở các thỏa thuận tại Hiệp định Hàng không song phương đa phương đã ký kết.
Cục Hàng không Việt Nam cũng đã gửi thư trực tiếp tới các nhà chức trách hàng không của các quốc gia.
Vùng lãnh thổ nằm trong danh sách thị trường bay thí điểm trong giai đoạn đầu.
Và từ ngày 15 tháng 2 năm 2022 là tất cả các thị trường mà các hãng đã khai thác.
Để khôi phục các đường bay quốc tế thường lệ cho khách đến Việt Nam.
Hành khách khi nhập cảnh Việt Nam trên các chuyến bay quốc tế thực hiện các quy định hiện hành.
Về việc nhập cảnh và phòng chống dịch.
Đối với tình hình vận chuyển nội địa giai đoạn Tết Nguyên đán vừa qua.
Nhu cầu đi lại của người dân đã có bước tăng đột biến vượt dự báo.
Tại một số thời điểm đã có hiện tượng ùn tắc do quá tải, đặc biệt tại Tân Sơn Nhất.
Bên cạnh đó, yếu tố thời tiết bất thường ảnh hưởng tới việc cất cánh và hạ cánh.
Vào một số thời điểm trong Tết tại tất cả các hãng hàng không phía Bắc.
Như là Vinh, tỉnh Nghệ An, Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, Nội Bài, Hà Nội.
Đã gây ra gián đoạn hoạt động, điều chỉnh lịch bay.
Ảnh hưởng không nhỏ tới việc đi lại của hành khách và hoạt động của cả dây chuyền hàng không.
Nhưng Cục Hàng không Việt Nam đã cùng các đơn vị trong ngành làm việc.
Xuyên suốt giai đoạn Tết để liên tục đưa ra các giải pháp tháo gỡ khó khăn chung.
Đây là một tín hiệu đáng mừng của ngành hàng không nói riêng và của cả nước nói chung.
Chứng tỏ rằng toàn xã hội đã có những bước thích ứng linh hoạt.
Theo đúng chủ trương bình thường mới của chính phủ.
Khi mật độ tiêm vaccine được phủ rộng, ý thức phòng chống dịch của người dân được nâng cao.
Sau khi khỏi Covid-19, nhiều người gặp vấn đề về hô hấp, tim mạch.
Thậm chí các triệu chứng như lúc mắc bệnh kéo dài dai dẳng.
Khó trở lại cuộc sống bình thường tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi có số ca bệnh COVID-19 nhiều nhất cả nước.
Hàng ngày, các bệnh viện đã tiếp nhận hàng trăm ca đến khám và điều trị hậu COVID-19.
Tại Bệnh viện Lê Văn Thịnh, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Sang.
Giám đốc Trung tâm Vật lý trị liệu và Tâm lý trị liệu sau nhiễm COVID-19 cho biết.
Hằng ngày trung tâm tiếp nhận từ 40 đến 50 bệnh nhân đến khám và điều trị hậu Covid-19.
Thời gian đầu, người dân khá thờ ơ với việc khám sức khỏe hậu Covid-19.
Nhưng sau đó, nhiều ca gặp di chứng về tim, phổi.
Thì F khỏi bệnh đến khám hậu Covid 19 ngày càng tăng.
Theo bác sĩ Sang, có khoảng 30% F khỏi bệnh gặp các vấn đề.
Về hậu Covid-19, có những ca ghi nhận phổi, tim có biến chứng sau khỏi bệnh.
Nhưng triệu chứng lâm sàng nhiều nhất là mệt mỏi, khó thở, sau đó là mất ngủ.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Sang cho biết, hiện trung tâm điều trị miễn phí.
Cho bệnh nhân hậu Covid-19 về tâm lý trị liệu, nghĩa là khi điều trị.
Về tâm lý hậu Covid-19, người bệnh không phải trả bất cứ phí gì.
Còn với vật lý trị liệu điều trị theo bảo hiểm y tế.
Gần như người bệnh không phải đóng thêm phí điều trị hay xét nghiệm nào.
Chỉ một vài dịch vụ đóng thêm tiền nhưng không đáng kể.
Hiện tại Bộ Y tế vẫn chưa ban hành phác đồ điều trị hậu Covid-19.
Nghĩa là chưa có phác đồ điều trị chung cho bệnh hậu Covid-19.
Do đó, mỗi nơi khám mỗi kiểu, nhất là một số phòng khám tư.
Thường chặt chém khi bệnh nhân đi chụp chiếu, làm các xét nghiệm không cần thiết.
Theo bác sĩ Sang, một liệu trình điều trị hậu Covid-19 là khoảng 5 đến 7 ngày.
Bệnh nhân hồi phục khoảng 90%, trước tiên bác sĩ sẽ khám sàng lọc.
Để đánh giá bệnh nhân như thế nào, triệu chứng nặng hay nhẹ.
Và có hai hướng điều trị là tâm lý trị liệu và vật lý trị liệu sau khám sàng lọc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện có hơn 300.000 ca Covid-19 xuất hiện sau khi điều trị.
Có nhu cầu chăm sóc sức khỏe hậu Covid-19 về cả bệnh lý và tinh thần.
Được đánh giá là đáng quan tâm trong năm 2022.
Do đó, thành phố dự kiến phân tầng để chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Hậu Covid-19 được xem là vấn đề sức khỏe cộng đồng sau đại dịch.
Do đó, các chuyên gia cho rằng.
Cần có những chiến lược tiếp cận và can thiệp sớm.
Phù hợp, rõ ràng chăm sóc sức khỏe người dân.
Và xin được chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 trên toàn thế giới.
Quý vị thân mến, tại Thụy Sĩ, sau khi dỡ bỏ gần như tất cả các hạn chế.
Về đại dịch COVID-19 hôm qua. Các chuyên gia hoan nghênh động thái này.
Thế nhưng đồng thời cũng bày tỏ quan ngại sự gia tăng đột biến các ca bệnh COVID-19.
Do biến thể Omicron sẽ khiến hệ thống chăm sóc sức khỏe quá tải.
Chính phủ cho biết chỉ quy định đeo khẩu trang trên các phương tiện giao thông công cộng.
Và tại các cơ sở y tế vẫn có hiệu lực sau khi lệnh dỡ bỏ gần như tất cả hạn chế.
Phòng ngừa dịch bệnh có hiệu lực vào hôm nay 17 tháng 2.
Chính phủ cho biết, cách ly bắt buộc trong 5 ngày đối với những người có kết quả xét nghiệm.
Dương tính với SARS-CoV-2 cũng sẽ chỉ có hiệu lực cho đến cuối tháng 3.
Để bảo vệ những người đặc biệt dễ bị tổn thương.
Nhưng các cửa hàng, nhà hàng và các tổ chức văn hóa sẽ được tự do đặt ra quy định.
Chống dịch của riêng họ mà họ cảm thấy phù hợp.
Tuyên bố của chính phủ nhằm thúc đẩy các biện pháp mở cửa mà họ đã chủ trương 2 tuần.
Trước khi kết thúc truy vết, kiểm dịch đối với những người tiếp xúc với f.
Tuyên bố của chính phủ Thụy Sĩ được các chuyên gia hoan nghênh.
Nhưng đồng thời cũng có người bày tỏ quan ngại sự gia tăng đột biến của các ca bệnh COVID-19.
Do biến thể Omicron sẽ khiến cho hệ thống chăm sóc sức khỏe quá tải.
Đáp lại, chính phủ Thụy Sĩ cho biết, nhờ vào mức độ miễn dịch cao của người dân.
Hệ thống y tế khó có thể bị quá tải mặc dù mức độ lưu hành virus vẫn tiếp tục ở mức cao.
Do đó, các điều kiện đã được đặt ra để bình thường hóa nhanh chóng đời sống kinh tế và xã hội.
Các quan chức lưu ý rằng hơn 90% dân số Thụy Sĩ với 8,6 triệu người đã được bảo vệ khỏi virus.
Sau khi đã hồi phục sau COVID-19 hoặc đã được tiêm phòng.
Bất chấp hàng chục nghìn ca nhiễm mới được báo cáo hàng ngày.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe đã hoạt động tốt và công suất của các đơn vị chăm sóc đặc biệt cũng đã giảm.
Hơn 2,6 triệu ca lây nhiễm COVID-19 đã được ghi nhận ở Thụy Sĩ và công quốc láng giềng Liechtenstein.
Kể từ khi đại dịch bắt đầu, trong đó khoảng 12.600 người đã chết vì căn bệnh này.
Trong bối cảnh làn sóng dịch bệnh COVID-19 thứ năm tại khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc.
Đang diễn biến ngày càng phức tạp, chính quyền đặc khu đã quyết định tiến hành xét nghiệm bắt buộc.
Lần đối với toàn bộ 7,5 triệu dân kể từ đầu tháng 3.
Tại Hồng Kông, chính quyền Hồng Kông sẽ sắp xếp.
Lịch xét nghiệm dựa vào số chứng minh nhân dân ID của người dân lên kế hoạch.
Hoàn thành xét nghiệm cho 7,5 triệu dân trong vòng một tuần, thực hiện liên tục trong 3 tuần.
Nghĩa là mỗi ngày xét nghiệm 1 triệu người và mỗi người sẽ xét nghiệm 3 lần trong 3 tuần.
Phương án tổng thể là thành lập 100 điểm xét nghiệm ở Hồng Kông, hoạt động ít nhất 14 tiếng một ngày.
Người dân chỉ cần đến địa điểm được chỉ định để xét nghiệm theo lịch hẹn.
Mục tiêu của chính quyền đặc khu là đưa toàn bộ người mắc covid mười chín.
Đến các cơ sở cách ly vào cuối tháng 3, không để Hồng Kông phải phong tỏa toàn thành phố. Đợt xét nghiệm lần này là bắt buộc, những người không tiến hành xét.
chính quyền đặc khu sẽ đưa toàn bộ người mắc covid mười chín lên các cơ sở cách liên hệ
Người vi phạm cũng có thể bị xử phạt ngay tại chỗ.
Thậm chí bắt giữ nếu cảnh sát kiểm tra ID và phát hiện.
Năng lực xét nghiệm acid nucleic của Hồng Kông chỉ đạt 200.000 mẫu một ngày.
Dự kiến có thể nâng lên 300.000 mẫu vào cuối tháng.
Nhưng vẫn cách xa mục tiêu mỗi tuần tiến hành 7,5 triệu mẫu xét nghiệm.
Chính quyền Hồng Kông hy vọng có thể nâng cao năng lực xét nghiệm lên 3 lần để đạt được mục tiêu.
Do đó cần có đủ nhân viên lấy mẫu và năng lực xét nghiệm.
Kính thưa quý vị và các bạn, như vậy.
Thời điểm hiện tại thì tình hình dịch khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc và các nước trên thế giới.
Đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Trong bối cảnh nhiều nước nới lỏng cách ly.
Mỗi người cần nâng cao cảnh giác để tránh nguy cơ lây nhiễm.
Và những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng rằng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Kính chào và.